Bộ trưởng Tài chính Josh Frydenberg cho biết, chính phủ Australia bước đầu sẽ dành 50 triệu đô la Australia.
Tương đương với khoảng hơn 34,5 triệu đô la Mỹ cho công tác khắc phục thảm họa cháy rừng kéo dài nhiều tuần qua tại Australia.
Theo Bộ trưởng Môi trường Australia Susan Lee, một nửa kinh phí trong số này sẽ được dùng để chữa trị số động vật bị thương do cháy rừng.
Nửa còn lại sẽ chi cho công tác thống kê thiệt hại và các nỗ lực khắc phục sau thảm họa cháy rừng.
Giới chức nước này e ngại chỉ riêng một khu vực cư trú của đàn gấu túi ở bờ biển đông bắc nước này đã có khoảng 30% cá thể gấu túi biến mất trong các vụ cháy rừng gần đây.
Tuy không thống kê được con số chính xác, song các chuyên gia ước tính có thể hàng triệu động vật đã biến mất trong thảm họa cháy rừng tồi tệ tại Australia.